Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay và ngày mai, rãnh áp thấp đang hoạt động vẫn có trục đi qua Bắc Bộ.
Nên mưa vẫn xuất hiện từ rải rác đến nhiều nơi ở Bắc Bộ.
Trong đó trọng tâm mưa là các tỉnh Trung Du và vùng núi Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái.
Sang tới Hà Giang, với lượng mưa trong đêm nay và ngày mai phổ biến từ 20 đến 40 mm.
Cục bộ ở khu vực Lai Châu và Điện Biên có những điểm mưa to trên 50 mm.
Sang ngày mai, khu vực Tây Bắc Bộ có mưa nên nhiệt độ chỉ trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Còn ở khu vực Đông Bắc Bộ, nhiệt độ sẽ dao động trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Sự tồn tại của rãnh áp thấp ở phía Bắc cũng làm cho vùng thấp nóng phía Tây suy yếu đi.
Trong đêm nay cả miền Trung có mưa vài nơi, ngày mai trời nắng nhưng cường độ nắng sẽ không quá mạnh.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ dao động trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, ngưỡng nhiệt phổ biến từ 34 đến 36 độ.
Đến chiều và tối mai, ở các huyện vùng núi phía Tây, một dọc từ Quảng Bình trở vào cho đến Phú Yên sẽ xuất hiện những cơn mưa rào và dông.
Trong mưa rông cần phải đề phòng các hiện tượng tố, lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Đối với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, gió mùa Tây Nam đang hoạt động với cường độ ổn định hơn, vì vậy mưa rông không chỉ xuất hiện về chiều và tối mà còn kéo dài sang cả đêm với lượng mưa lớn hơn.
Sang ngày mai, cả Tây Nguyên và Nam Bộ đều có chung kiểu thời tiết sáng nắng, chiều và tối có mưa rào và dông. Nền nhiệt ngày mai ở khu vực Tây Nguyên sẽ dao động trong khoảng từ 31 đến 34 độ. Còn ở các tỉnh thành Nam Bộ, mức nhiệt sẽ trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Trên biển, dưới tác động của rãnh áp thấp có trục đi qua khu vực Bắc Bộ.
Khu vực Vịnh Bắc Bộ, vùng biển phía Bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa sẽ có mưa rào và dông ở mức rải rác.
Khu vực phía Nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan, dưới tác động của gió mùa Tây Nam cũng có mưa rào và dông về chiều và tối, nên cũng cần đề phòng các hiện tượng tố, lốc và gió giật mạnh.
Và sau đây như thường lệ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.